Trong bối cảnh xuất hiện nhiều ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng, từ 0 giờ ngày hôm nay.
Tỉnh Hưng Yên đã tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, game.
Dạp chiếu phim, hoạt động phòng tập gym, cơ sở cắt tóc, gội đầu.
Các khu vui chơi giải trí, nhà hàng ăn uống để chống dịch COVID-19.
Sau khi ghi nhận 5 ca dương tính với SARS-CoV-2 là F1 của bệnh nhân 14.
Tài xế chở hàng đông lạnh trú tại thôn Tân Lộc, xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã quyết định từ trưa ngày hôm nay cách ly xã hội theo chỉ thị số 16.
Đối với xã Phổ Châu và phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ.
Trong đó xã Phổ Châu là nơi ghi nhận 5 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Hiện chính quyền địa phương đã phong tỏa khu vực bệnh nhân 14442 sinh sống.
Và thông báo rộng rãi để người dân chủ động khai báo y tế.
Công an tỉnh Quảng Ngãi quyết định dừng các phương tiện vận tải hành khách.
Ra vào Sa Huỳnh và xã Phổ Châu.
Người dân phải khai báo y tế vì nam tài xế mắc covid 19 đi tắm biển.
Ăn uống ở biển Châu Me, xã.

Nhà F0 di chuyển tới phải khai báo y tế và xét nghiệm.